Để rồi từ đó không chỉ nuôi trâu bò, lợn gà, nhiều hộ đã mạnh dạn thử nghiệm nhiều mô hình khác như nuôi hươu, đào ao thả cá.
Tôi rất vui và rất thích thú với bà con nhân dân, người ta rất phấn khởi và rất có hứng để xây dựng kinh tế cùng cái chỉ thị nghị quyết của chi bộ và của ban quản lý bản.
Chi bộ khi họp hành thì nó cũng sẽ bàn thống nhất, thì thứ nhất là bàn thống nhất nhau sau này mới phát triển cho dân, hoặc là làm cái gì mô hình nào đó được phát triển thì để dân phát triển thì nó cũng tuyên truyền cho bà con.
Hy vọng thì sau này thì nó sẽ phát triển hơn làm nương làm rẫy.
Từ hình dung mịt mù về tương lai, người dân ở Ba Nhất nay đã có một ngọn lửa soi đường.
Họ vững tin vì có những đảng.
Viên nói được làm được, luôn sát cánh ở bên.
Và cũng nhờ vậy, bản trước phần đông là hộ nghèo thì giờ chỉ còn hai nhà.
Đời sống bà con ở bản cũng khấm khá, tương đối ổn định.
Cuộc sống của bà con là rất khởi sắc và rất vui.
Sự thành công của các mô hình chăn nuôi đã giúp tri bộ và bà con bản Ba Nhất tiếp tục phát triển kế hoạch trồng cây ăn quả.